Cảm ơn quý vị khán giả đã lựa chọn kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống để cập nhật tin tức mỗi ngày. Thưa quý vị, mưa lớn tiếp tục trút xuống trong những ngày qua, kết hợp với việc xả lũ của nhiều nhà máy thủy điện đã khiến cho các tỉnh miền Trung như là Quảng Nam, Phú Yên, Bình Định, nhiều khu dân cư bị cô lập, ngập sâu trong nước và giao thông chia cắt hoàn toàn. Ban chỉ đạo phòng chống bão lũ đã ra công điện khẩn yêu cầu cơ quan chức năng của các tỉnh miền Trung theo

Trung sẽ kết thúc trong hôm nay. Trước đó, mực lũ trên một số sông ở miền Trung đã trên báo động 3.
Trong đó hai điểm đạt xấp xỉ lũ lịch sử năm 1993 và 2013 là sông Côn ở Bình Định và sông Ba ở Phú Yên.
Sáng ngày 1 tháng 12, lũ trên sông Côn còn trên báo động 3 là 1 m.
Còn sông Ba trên báo động 3 là 0,9 m. Lũ trên các sông này sẽ xuống vào chiều tối nay.
Trong 10 ngày tới, khu vực miền Trung không có dấu hiệu xuất hiện các đợt mưa lớn.
Từ nay đến cuối năm, khả năng xuất hiện đợt mưa cực đoan như những ngày qua là rất thấp.
Ông Khiêm nhận định.
Theo chuyên gia, ngoài mưa lũ miền Trung còn tiếp diễn đến hết hôm nay.
Phía Bắc còn có sự hoạt động của không khí lạnh tăng cường.
Những ngày tới, nhiệt độ tại đồng bằng Bắc Bộ có thể xuống ngưỡng thấp nhất là 11 mười bốn độ C trong đêm.
Vùng cao từ 7 đến 10 độ C.
Ngoài ra đợt lạnh này khô, ít mây nên phát xạ ban đêm nhiều.
Ông Kim cho biết nhiều khả năng sương muối xuất hiện nhiều ở các khu vực núi cao.
Theo ông Trần Quang Hoài, Tổng cục trưởng Tổng cục Phòng chống thiên tai.
Đợt mưa này gần như là cuối cùng của năm 2022.
Dù vậy, các địa phương cùng ngành chức năng vẫn cần sẵn sàng tâm thế ứng phó.
Nếu xuất hiện đợt mưa tiếp theo vì những ngày qua, các hồ chứa đã đầy nước.
Người dân mệt mỏi vì sản xuất và chăn nuôi thiệt hại nặng.
Trong hôm nay, nguy cơ ngập lụt vẫn rất lớn.
Một số khu vực nhà dân xuất hiện tình trạng sung yếu.
Thì lực lượng chức năng cần đưa người dân ra khỏi nhà.
Có người do điều kiện sức khỏe, bệnh tật, sinh nở thì cần được bố trí phương tiện hỗ trợ.
Tránh để người dân di chuyển bằng phương tiện tự phát, rất nguy hiểm, ông Hoài khuyến cáo.
Bên cạnh đó, đã xảy ra thiệt hại về người và của trên các địa bàn của các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên.
Theo báo cáo của các địa phương từ Quảng Ngãi đến Phú Yên và khu vực Tây Nguyên.
Mưa lũ kéo dài trong những ngày qua đã khiến hơn 59.000 nhà dân bị ngập.
Hộ dân ở Tuy An, Phú Yên bị chia cắt, có nơi ngập sâu 1 đến 2 mét.
Tính đến 8 giờ 30 sáng ngày 1 tháng 12, các địa phương đã phải sơ tán tại chỗ hơn 6.000 hộ.
Mưa lũ khiến 10 người chết và mất tích, trong đó 6 người ở Phú Yên.
Hơn 640 hectare lúa và 188 hectare hoa màu.
Hơn 2.800 gia cầm cũng thiệt hại trong mưa lũ.
Về giao thông đã có rất nhiều đường quốc lộ, đường đi lại của người dân đã bị chia cắt.
Đây có thể coi là đợt mưa lớn nhất từ năm 1993 và năm 2003 mà người dân nơi này chứng kiến và trải qua.
Dự báo về tình hình mưa lũ sắp tới, ông Mai Văn Khiêm.
Giám đốc Trung tâm Dự báo Khí tượng.
Thủy văn Quốc gia cho biết, hiện tại đợt mưa lớn ở Nam Trung Bộ đã kết thúc.
Dự báo từ nay đến cuối năm, khu vực này cũng ít có khả năng xảy ra các đợt mưa lớn tiếp theo.
Về tình hình lũ, dự báo chiều tối nay lũ trên các con sông sẽ xuống.
Cụ thể, sông Vệ sẽ xuống trên mức báo động 1 khoảng 0,2 m.
Đến sáng sớm mai, ngày 2 tháng 12, hầu hết các con sông sẽ xuống dưới báo động 1 2.
Riêng khu vực Bình Định xuống dưới báo động 3 khoảng 0,2 m. Ông Lê Minh Hoan, Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho hay, theo báo cáo của các địa phương, lũ trên các con sông đang xuống. Tuy nhiên, chúng ta cần chủ động, không lơ là, mất cảnh giác, vì mưa lũ.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Địa phương chủ động được, phần nào cần hỗ trợ của trung ương để hỗ trợ cho người dân sớm ổn định cuộc sống.
Giúp cho bà con được ăn Tết cổ truyền tươm tất.
Với tình hình chung qua nhiều năm, Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai đã có những phương án.
Và chiến lược dài hạn để người dân sống chung với lũ.
Thời điểm hiện tại, người dân đang tiếp tục phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Kèm thêm việc chống chọi với bão lũ, làm người dân vượt quá sức chịu đựng.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Minh Hoan nhận định.
Đợt mưa vừa qua kéo dài nhiều ngày, gây ngập lụt ở nhiều nơi, vượt quá sức chịu đựng của người dân.
Theo báo cáo của các địa phương, tình hình lũ đang xuống nhưng địa phương cần chủ động không lơ là.
Đất đai mệt mỏi, người dân mệt mỏi và chính quyền cũng mệt mỏi.
Nhưng nếu chủ quan thì sẽ xảy ra những điều đáng tiếc, ông Hoàng nói.
Lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, những ngày tới.
Người dân và chính quyền địa phương sẽ bắt tay vào dọn dẹp, khôi phục sản xuất sau mưa lũ.
Ông Hoang yêu cầu ngành chức năng phối hợp với từng địa phương sớm đưa cuộc sống của người dân bình thường trở lại.
Theo ông Hoang, người dân đang rất khẩn trương để chuẩn bị bước vào mùa vụ mới.
Khôi phục sản xuất chăn nuôi sau mưa lũ và chuẩn bị kinh tế để đón Tết.
Do đó, địa phương chủ động thống kê mọi thiệt hại một cách đầy đủ, kịp thời.
Các vấn đề về thiếu giống cây trồng cần báo cáo lại về bộ để được hỗ trợ.
Nhắc lại lời của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc về việc không thể chấp nhận cứ lũ lên là người dân phải bồng bế nhau đi chạy.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng cho biết.
Cần có kế hoạch để quy hoạch lại không gian sản xuất, không gian ở của người dân khu vực thường xuyên ngập lụt.
Nhằm thích ứng với thiên tai trong thời gian dài.
Trận lũ vừa qua là cơ sở để địa phương, ngành chức năng nhìn nhận những vấn đề trong công tác ứng phó với mưa lũ ở miền Trung.
Và chuẩn bị cho việc đánh giá, đưa ra chiến lược dài hạn ứng phó thiên tai.
Ban hành chủ trương tạm gọi là sống chung với lũ, ông Hoàng nói.
Cả nước ta đang sống chung với dịch bệnh để duy trì sản xuất kinh tế.
Miền Trung vừa sống chung với dịch, vừa phải gồng mình chống bão lũ.
Thủ tướng cũng đã gửi lời hỏi thăm, chia buồn sâu sắc nhất đến thân nhân của các gia đình có người bị nạn do thiên tai.
Chia sẻ với những khó khăn mất mát của đảng bộ, chính quyền và nhân dân các địa phương vùng lũ.
Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Gia Lai.
Con Tum, Đắk Lắc, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban quốc gia ứng phó sự cố, thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn, Công thương, Giao thông Vận tải, Tài nguyên và Môi trường, Quốc phòng, Công an.
Tiếp tục tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ sạt lở, chỉ đạo cơ quan chức năng và lực lượng phòng chống thiên tai tại cơ sở kiểm tra.
Tán khẩn cấp người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Nhất là tại những khu vực bị ngập sâu, có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ quét.
Trong đó cần lưu ý công tác bảo đảm an toàn phòng chống dịch covid mười chín, bảo đảm lương thực.
Nhu yếu phẩm cho người dân ở nơi sơ tán tập trung, không để người dân đói, rét.
Tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ gia đình bị thiệt hại, nhất là những gia đình có người bị chết, mất tích.
Huy động các lực lượng hỗ trợ người dân sửa chữa nhà ở, dọn dẹp vệ sinh môi trường, khôi phục các tuyến giao thông.
Công trình hạ tầng thiết yếu và sản xuất sau lũ.
Người dân Việt Nam luôn có tinh thần tương thân tương ái.
Cả nước cùng chung tay giúp đỡ khúc ruột miền Trung qua những hình thức ủng hộ trực tiếp.
Tới người dân nơi đây vượt qua trận bão lũ này để cuộc sống người dân sớm được trở lại bình thường.
Nếu quý vị có đóng góp ý kiến gì, có thể để lại bình luận bên dưới cho chúng tôi.
Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.